Khác với nhiều vùng miền ở nước ta, nơi ngày đầu năm mọi người thường đi lễ chùa hoặc ở nhà quây quần bên nhau.
Thì tại thành phố Hồ Chí Minh, người dân chọn các ngày nghỉ Tết cho những chuyến du xuân ngay trong lòng thành phố.
Trong đó hội hoa xuân Tao Đàn, nơi trưng bày nhiều loại kỳ hoa dị thảo là điểm đến rất hút du khách tham quan.
Hội Hoa Xuân là lễ hội truyền thống của thành phố Hồ Chí Minh từ hàng chục năm qua.
Năm nay, Hội Hoa Xuân với chủ đề Thành phố mang tên Bác, khát vọng ngời sáng.
Có quy mô trưng bày và dự thi trên 4.000 hiện vật thuộc các bộ môn hoa kiểng của những nghệ nhân từ khắp các tỉnh thành trên cả nước.
Mình cũng không có được đi đâu xa nên cái dịp này cũng nói chung rất là phấn khởi, được chiêm ngưỡng những cái kỳ hoa dị thảo rất là đẹp. Nói tới cái Tết Sài Gòn, Tết phương Nam là nói tới mai vàng khoe sắc.
Vậy nên, hội hoa xuân không thể thiếu sắc mai vàng.
Khu trưng bày mai luôn là điểm nhấn độc đáo của mỗi kỳ hội hoa xuân.
Với những chậu mai cổ thụ một vài trăm tuổi, mai kiểng có thế độc đáo, có số cánh hoa kỷ lục.
Mai ghép với màu sắc lạ mắt cùng nhiều loại mai của các vùng miền khác nhau.
Khu vực mà mai vàng năm nay thì mình thấy cũng rất là đẹp.
Nó nở cũng tương đối là đúng cái dịp Tết.
Mình rất là ấn tượng mà kể cả người nhà của mình cũng rất là thích.
Ở mọi năm. Đó là cái vườn, cái khu vực mà mai xanh nhưng mà lại màu tím ở đằng kia, rất đẹp.
Hội Hoa Xuân Tao Đàn năm nay còn hút khách với khu vực trưng bày các loại cây kiểng.
Như có một số cây trái độc lạ như cây dừa ba ngọn có xuất xứ từ Định An, Trà Vinh.
Cây dâu tằm trăm trái chín mọng có tuổi đời hàng chục năm.
Những loại cây hoa kiểng độc đáo này đã tái hiện lại thiên nhiên một cách gần gũi, chân thực nhất.
Để người xem được mãn nhãn với nhiều loại cây, tác phẩm nghệ thuật độc đáo.
Đó là sản phẩm, là sự sáng tạo kỳ công, miệt mài của các nghệ nhân.
Mang đến cho người xem sự thưởng thức nghệ thuật thi vị từ thiên nhiên, tạo sự vui vẻ cho ngày Tết.